Tối cùng ngày, Tâm bị bắt tại một khách sạn ở quận 5 và tịch thu 4 bịch ma túy đá.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng, thu giữ thêm 6 bịch ma túy đá khác. Vào rạng sáng qua ngày 14 tháng 12, Tài bị bắt giữ và tổng tăng vật thu được là 20 bịch ma túy với trọng lượng hơn nửa kg cùng nhiều dụng cụ có liên quan.
Liên quan đến vụ việc gây rối trật tự công cộng tại Bệnh viện Quân y 120 xảy ra vào hồi đầu tháng 9, vào chiều tối qua, Công an thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang đã thực hiện lệnh khởi tố vụ án hình sự.
Trước đó vào ngày 4 tháng 9, các đối tượng gồm Thạch Minh Quân, Nguyễn Thanh Triều, Bùi Minh Tuấn, Lê Trí Khương, Ngô Quốc Toàn và Phan Quốc Thái cùng trú tại thành phố Mỹ Tho kéo nhau đến bệnh viện Quân y 120 để tìm đánh Cao Quốc Ân trả thù cho bạn.
Trước đó, Ân đã có hành vi sử dụng hung khí đâm Trần Nhật Minh, 21 tuổi, ngụ phường 2 thành phố Mỹ Tho, khiến cho nạn nhân này tử vong.
Khi phát hiện Ân đang khâu vết thương thì Triều và Toàn cùng dùng dao đâm vào vai và tay của Ân, còn Quân thì sử dụng súng đạn cao su bắn về phía Ân hai phát nhưng không trúng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng còn lại.
Thời gian qua trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu, tình trạng trộm cắp tài sản của người dân diễn biến khá phức tạp.
Bằng các thủ đoạn tinh vi và táo tợn thì các đối tượng trộm cắp tài sản, đặc biệt là trộm đột nhập đã gây bức xúc cho không ít người dân.
Gia đình chị Trần Kim Dung sinh năm 1980, ngụ tại xã An Trạch, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu, vừa là nạn nhân của một vụ trộm đột nhập hết sức táo tợn.
Chiều tối ngày 1 tháng 11 năm 2017, sau khi vợ chồng chị Dung đi đám về thì phát hiện bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm 3 chiếc vòng vàng và một số tài sản khác.
chiều tối ngày một tháng mười một năm hai nghìn mười bảy sau khi vợ chồng chị dung đi đám về thì phát hiện bị kẻ gian đột nhập vào nhà lấy trộm ba chiếc vòng và một số tài sản khác

Qua lời khai của bị hại, các chứng cứ tại hiện trường, lực lượng công an tiến hành mời đối tượng Trương Hoàng Giang sinh năm 1989, quê quán huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu về cơ quan công an làm việc.
Tại cơ quan công an, đối tượng Trương Hoàng Giang khai nhận phát hiện gia đình chị Dung không có ai ở nhà nên đã đột nhập vào lục tìm tài sản để lấy trộm.
Sau khi lấy trộm được số vàng của gia đình chị Dung, Trương Hoàng Giang đem bán với số tiền gần 40 triệu đồng, sau đó đem trả nợ và tiêu xài cá nhân.